Khi doanh nghiệp nhiều lần có lịch sử chấp hành tốt về pháp luật sẽ không cần phải kiểm tra mà sẽ được thông quan luôn. Theo đánh giá của dự án tạo thuận lợi thương mại do Cơ quan Phát triển Quốc tế của Hoa Kỳ USAID, nếu thực hiện được đề án này thì sẽ giúp cắt giảm được trên 86.000 tờ khai, tiết kiệm được 2.484.000 ngày công, doanh nghiệp có thể tiết kiệm được hơn 881 tỷ đồng. Đối với nền kinh tế, ước tính giá trị tiết kiệm khi áp dụng mô hình mới lên đến 9.285 tỷ đồng. Sau kết quả kinh doanh ảm đạm trong tháng Ngâu, thị trường ô tô đã khởi sắc trở lại. Tổng doanh số bán xe trong tháng 9 đạt 20.600 xe du lịch, tăng 34%, xe thương mại tăng 29% so với tháng trước.
Xét theo nguồn gốc xe, doanh số bán của xe sản xuất lắp ráp trong nước đạt 17.800 xe, tăng 28.
Doanh số tiêu thụ của xe nhập khẩu nguyên chiếc là 9.426 xe, tăng 41% so với tháng trước.
Bất chấp Covid-19 đang diễn biến phức tạp, các hoạt động mua bán và sáp nhập doanh nghiệp trên toàn cầu.
Vừa trải qua một mùa hè sôi động nhất từ trước đến nay.
Tổng giá trị của các thương vụ M&A trên thị trường toàn cầu đạt 1.000 tỷ đô la Mỹ với 10.893 thương vụ được ký kết.
Mức kỷ lục này đạt được là nhờ các hoạt động của M&A sôi động trong tháng 9.
Chủ yếu ở các lĩnh vực như công nghệ và chăm sóc y tế.
Khi các lãnh đạo doanh nghiệp tái định hình chiến lược kinh doanh để ứng phó với tác động của dịch COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.